Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 h đến 12 h ngày 28 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 2 ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2 đều đã được cách ly.
Các ca mắc mới thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và phân bố tại quận Hà Đông và huyện Thanh Trì.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.971 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.601 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.370 ca.
Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh có văn bản gửi Bộ Y tế ngày 27 tháng 9 về việc cấp mã số cho người có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, vào ngày 3 tháng 4 năm 2020, Bộ Y tế ban hành công văn số 1850 BTGP.
Hướng dẫn việc thông báo ca bệnh COVID-19 trên hệ thống mã số ca bệnh quốc gia về dịch COVID-19.
Ngày 20 tháng 8 năm 2021, Bộ phận thường trực đặc biệt.
Về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có nêu rõ, kết quả test nhanh dương tính được ghi nhận là F0 đối với những trường hợp được chỉ định cách ly tại nhà.
Và chỉ thực hiện xét nghiệm RT-PCR khẳng định đối với trường hợp đưa đến các khu cách ly y tế tập trung.
Số ca dương tính hàng ngày được thống kê bao gồm cả số ca test nhanh dương tính.
Như vậy là việc báo cáo ca bệnh COVID-19 F0 là do Sở Y tế Tp Hcm.
Có trách nhiệm chủ động tổ chức thực hiện thông qua hệ thống cấp mã số ca bệnh tự động đã được Bộ Y tế hướng dẫn.